Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết đã có 1.602 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 22.946 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 4.746.642 liều.
Và vào tối ngày hôm nay, Việt Nam có thêm 5.149 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh là 4.469 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày hôm nay là 7.913 ca.